Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tại Việt Nam có hơn 2 tỷ người nhiễm virus viêm gan B.
Và có khoảng 400 triệu người mắc bệnh viêm gan B mãn tính.
Trong đó, Việt Nam nằm trong nhóm các quốc gia có tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B cao nhất thế giới.
Bởi ở Việt Nam, ước tính có khoảng từ 8 đến 10% dân số nhiễm virus viêm gan B.
Điều đáng quan tâm là virus viêm gan B ở Việt Nam thường tiến triển âm thầm.
Các triệu chứng rất khó phát hiện nếu không xét nghiệm máu.
Vì vậy, có đến 90% người bị viêm gan B không biết về tình trạng bệnh của mình.
Viêm gan B hay còn gọi là viêm gan siêu vi B là bệnh nhiễm trùng gan do virus viêm gan B HBV gây ra.
Nếu không được điều trị kịp thời và đúng cách, viêm gan B có thể gây tổn thương nghiêm trọng cho gan.
Và các chức năng gan có thể gây xơ gan, suy gan, ung thư gan, thậm chí đe dọa đến tính mạng của người bệnh.
Viêm gan B là bệnh nhiễm trùng truyền nhiễm được phân thành hai thể chính là viêm gan B cấp tính và viêm gan B mãn tính.
Viêm gan B cấp tính là tình trạng nhiễm trùng ngắn hạn xảy ra khi người bệnh tiếp xúc với virus HBV trong vòng 6 tháng.
Đa phần người mắc viêm gan B cấp tính không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp nghiêm trọng đủ để yêu cầu nhập viện điều trị.
Viêm gan B mãn tính là khi virus viêm gan B tồn tại trong cơ thể người hơn 6 tháng.
Giai đoạn viêm gan B mạn tính tiềm ẩn thường kéo dài rất lâu, thậm chí có thể từ 15 đến 30 năm mà người bệnh ít có triệu chứng đặc biệt.
Khi bệnh kéo dài, người bệnh không sản sinh ra kháng thể dẫn đến mãn tính.
Viêm gan B thông thường không có triệu chứng.
Nhiều người có thể nhiễm viêm gan B hàng chục năm mà không cảm thấy có bất cứ vấn đề nào về sức khỏe.
Nếu có triệu chứng, thông thường sẽ là sốt, cảm thấy mệt mỏi, chán ăn, đau bụng, đau bụng tiêu chảy, buồn nôn, nước tiểu có màu tối, phân màu nhạt, đau khớp, vàng da hoặc mắt.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền, trưởng khoa khám bệnh cơ sở Kim Trung, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương để hiểu rõ về căn bệnh này.
Viêm gan B được mệnh danh là sát thủ thầm lặng chính bởi vì là hầu hết các bệnh nhân bị viêm gan B hoàn toàn không có triệu chứng gì.
Hầu hết bệnh nhân vẫn cảm thấy mình khỏe mạnh, vẫn có thể đi làm việc và cống hiến cho xã hội bình thường cho đến khi bệnh phát ra.
Khi mà chúng ta cảm thấy chúng ta có vấn đề, tức là chúng ta cảm thấy mệt mỏi này, mắt vàng này, rồi chúng ta cảm thấy phù chân, bụng to lên, thậm chí là nôn ra máu rồi đi tiểu rất vàng, thì lúc đấy bệnh đã ở giai đoạn muộn rồi.
Chính vì thế mà chúng ta sẽ không đợi chờ khi chúng ta có dấu hiệu thì chúng ta mới đi khám bệnh.
Mà mọi người dân sinh sống tại Việt Nam cần phải khám và sàng lọc định kỳ viêm gan B hàng năm để phát hiện ra xem mình có bị nhiễm viêm gan B hay không để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Chúng ta không đợi khi chúng ta có triệu chứng.
Khi virus viêm gan B xâm nhập được vào trong cơ thể thì sau một khoảng thời gian chức năng gan sẽ bị suy giảm.
Từ đó dẫn đến việc đào thải chất độc trong cơ thể bị ảnh hưởng, kém đi dần dần.
Lâu ngày, cơ thể sẽ tích tụ nhiều chất độc dẫn đến các biến chứng nguy hiểm như xơ gan, suy gan, thậm chí là ung thư gan.
Vâng, thực ra thì xơ gan và ung thư gan là những biến chứng rất là nặng và khiến cho bệnh nhân không có tuổi thọ cao.
Trung bình ví dụ như chúng ta mà tiến triển đến giai đoạn xơ gan.
Mất bù thì thời gian còn lại của chúng ta sống thì tối đa được 2 năm.
Đối với xơ gan còn bù thì thời gian còn lại của chúng ta sống tối đa là 8 năm.
Thế còn đối với ung thư gan thì tùy vào vị trí, kích thước khối u hay còn gọi là dựa vào cái giai đoạn phát hiện sớm hay muộn của khối u.
Để chúng ta biết được chúng ta còn sống lâu hay là còn sống ngắn.
Và có một biến chứng nặng nhất chính là suy gan mất bù.

Đấy là biến chứng nặng nề nhất.
Ngoài đối với cả viêm gan B gây các bệnh lý về gan thì trong sách vở cũng có ghi nhận viêm gan B có thể gây các cái bệnh lý như là ung thư u lympho.
Đây là một bệnh về máu của cơ quan tại máu.
Tuy nhiên những báo cáo về viêm gan B gây ra u lympho thì hiện tại cũng còn ít trên thế giới.
Nhưng cũng có thể khẳng định là ngoài các cái bệnh lý về gan ra thì viêm gan B cũng có thể gây ra bệnh lý là u lympho.
Tế bào B.
Khi được chuẩn đoán mắc bệnh viêm gan B, người bệnh cần đến các cơ sở y tế để được tư vấn bởi bác sĩ và được điều trị kịp thời.
Ngoài ra, người mắc viêm gan B cần lưu ý trong các mối quan hệ và thực hiện chế độ dinh dưỡng khoa học, luyện tập phù hợp.
Cùng lắng nghe những tư vấn của chuyên gia về vấn đề này.
Vâng, khi mà chúng ta đã được chẩn đoán là bị nhiễm virus viêm gan B thì chúng ta phải đến các cơ sở y tế chuyên khoa để khám xem mình ở giai đoạn nào, có cần phải điều trị hay không.
Và chúng ta.
Ghi nhớ là viêm gan B là một trong những căn nguyên hàng đầu gây ung thư gan tại Việt Nam thì chúng ta cũng sẽ phải tầm soát ung thư gan cho chính bản thân mình.
Như vậy một người bị nhiễm viêm gan B thì sẽ phải khám định kỳ 3 đến 6 tháng một lần.
Mỗi lần xét nghiệm sẽ được tầm soát chức năng gan, sẽ được xét nghiệm chức năng gan, đếm tải lượng virus để đánh giá giai đoạn bệnh và tầm soát xơ gan và ung thư gan.
Từ đó bác sĩ sẽ đưa ra phương án điều trị hoặc là theo dõi thích hợp cho người bệnh.
Vâng, vậy thì hiện nay chúng ta có.
Những phương pháp điều trị viêm gan B như thế nào và chúng ta có thể chữa khỏi hoàn toàn được viêm gan B không thưa bác sĩ?
Vâng, mặc dù là viêm gan B có rất nhiều biến chứng như vậy nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được dựa vào các cái phương pháp điều trị hiện tại.
Thì hoàn toàn chúng ta có thể dự phòng được các biến chứng của viêm gan B như xơ gan, suy gan và ung thư gan.
Hiện tại phương pháp điều trị thì có hai phương pháp.
Một là phương pháp điều trị liệu pháp miễn dịch.
Hiện tại các cái thuốc về liệu pháp miễn dịch thì hiện tại.
Không sẵn có tại Việt Nam.
Tuy nhiên ở trên thế giới thì mọi người vẫn có thể sử dụng phương pháp này.
Thế còn phương pháp sẵn có tại Việt Nam chính là uống thuốc kháng virus.
Chúng ta uống thuốc kháng virus để ức chế cho virus không nhân lên nữa và ngủ yên trong tế bào gan.
Đồng thời dần dần là sẽ được loại trừ dần ra khỏi máu và dần dần được loại trừ ra tế bào gan.
Và khi chúng ta ức chế được virus viêm gan B thì chúng ta sẽ không bị các bệnh lý về gan, không bị các biến chứng.
Và chúng ta có thể cải thiện chất lượng sống cũng như tuổi thọ của chúng ta.
Viêm gan B là một bệnh mặc dù không chữa khỏi hoàn toàn được nhưng có thể chữa khỏi chức năng.
Và việc chữa khỏi chức năng chính là việc uống thuốc kháng virus.
Khi chúng ta uống thuốc kháng virus lâu thì sẽ đạt được mục tiêu là chữa khỏi bệnh chức năng.
Và sắp tới với sự phát triển của y học thế giới thì sẽ ra rất nhiều loại thuốc mới.
Tác động đến nhiều khâu trong quá trình sống của virus viêm gan B.
Trong đó có cả khâu về miễn dịch.
Với các phương pháp mới này hứa hẹn trong vòng 4 đến 5 năm nữa.
Chúng ta sẽ có một liệu pháp chữa khỏi.
Chức năng cho người bệnh viêm gan B trong thời gian khoảng từ 1 đến 2 năm.
Thực đơn ăn uống đóng vai trò quan trọng trong việc kiểm soát viêm gan B.
Ngăn ngừa các biến chứng gây tổn thương gan nặng nề.
Người bệnh nên tăng cường bổ sung các loại thực phẩm sau để tăng cường chức năng cho gan.
Như những thực phẩm giàu vitamin khoáng chất chẳng hạn như rau xanh, gồm có súp lơ.
Rau cải xanh, rau ngót, rau bina hay trái cây như dâu, cam, đu đủ, việt quất.
Có tác dụng hỗ trợ giúp gan phục hồi.
Ngoài ra cũng nên bổ sung sữa và các thực phẩm từ sữa như phô mai.
Sữa chua giúp cung cấp vitamin D cho người bệnh viêm gan B.
Ngũ cốc, các loại ngũ cốc đặc biệt là đậu đen, đậu xanh, đậu tương, bột mì, gạo tẻ.
Không chỉ duy trì năng lượng cho cơ thể mà còn giúp giải độc mát gan.
Đặc biệt cần uống nhiều nước bởi vì nước là thành phần quan trọng trong gan.
Tham gia vào quá trình đào thải độc tố ra ngoài.
Do đó người bệnh cần uống đủ 2 lít nước mỗi ngày, uống thường xuyên và từ từ.
Ngoài ra, người viêm gan B nên hạn chế các thực phẩm như nội tạng động vật.
Thực phẩm đã qua chiên rán nhiều dầu mỡ, đồ ăn cay nóng, rượu bia và các chất kích thích, thực phẩm giàu đạm nhưng có tính nóng, đồ ăn ngọt và đồ ăn mặn. Mạng ấy cũng có như.

Tức là bạn ấy hoàn toàn có thể ăn uống bình thường như những người mà không bị viêm gan B.
Trừ một điều là các bạn ấy không được uống rượu bia.
Bởi vì rượu bia là những chất được chứng minh là có hại cho lá gan.
Và chúng ta đã bị nhiễm virus viêm gan B rồi thì chúng ta phải tránh những cái chất mà có hại cho gan.
Ví dụ như là rượu bia hoặc ví dụ như một số các cái thuốc cũng có thể ảnh hưởng đến chức năng gan.
Thì mỗi lần khi mà chúng ta đi khám các bệnh khác, chúng ta điều trị thì chúng ta cũng phải báo cáo cho bác sĩ.
Biết là mình đang bị nhiễm virus viêm gan B để các bác sĩ tránh ra những cái thuốc.
Mà mình dùng có thể ảnh hưởng hoặc có thể gây bùng phát virus.
Ví dụ như là bình thường chúng ta hay rất nhiều người hay bị xoang.
Thì một trong những cái thuốc điều trị xoang hoặc tôi nói về đau khớp đi.
Một số bệnh nhân hay bị đau khớp thì một số cái thuốc mà điều trị để giảm đau khớp.
Hoặc là chống viêm như là điều trị xoang thì có thể gây bùng phát virus viêm gan B.
Thì chúng ta chỉ cần ghi nhớ là chúng ta đi đâu chúng ta đi khám bệnh.
chúng ta phải khám
Khai báo với bác sĩ là chúng ta đang bị nhiễm virus viêm gan B.
Để bác sĩ tránh những cái thuốc đấy ra để cho chúng ta không bị tổn hại đến lá gan.